Cần tiếp tục quan tâm làm tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm lo cho người nghèo, người yếu thế.
Đó là khẳng định của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tại chương trình.
Tuyên dương những tấm gương sáng thầm lặng vì cộng đồng do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Tại Hà Nội vào chiều nay.
Trăm đại biểu đại diện cho hàng triệu người làm việc tốt tại lễ tuyên dương hôm nay.
Mỗi việc tốt của họ như một câu chuyện cổ tích giữa đời thường cần được nhân lên.
Sự kiện lần đầu tiên được tổ chức trên quy mô toàn quốc để động viên khích lệ những tấm gương tiêu biểu.
Tạo sự lan tỏa tới toàn xã hội, truyền thống tốt đẹp, thương người như thể thương thân của dân tộc ta.
Họ là những tấm gương sáng thầm lặng bằng trái tim và sự nhiệt huyết của mình hàng ngày chăm lo cho cộng đồng xã hội.
Trong những ngày toàn dân căng mình đoàn kết phòng chống dịch Covid-19.
Chống chọi lại thiên tai, lũ bão vừa qua.
Hơn lúc nào hết, chúng ta lại thấy một khí thế kiên cường, nghĩa tình đồng bào, đồng chí của dân tộc.
Tất cả đều một lòng yêu thương, đùm bọc, giúp đỡ nhau cùng vượt qua hoạn nạn.
Hiện nay ở nước ta vẫn còn nhiều đối tượng cần được trợ giúp.
Trong đó có 6,4 triệu người khuyết tật, gần 2 triệu trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt và hơn 3% hộ nghèo.
Nhân lên những câu chuyện cổ tích trong đời thường cần được coi là trách nhiệm của toàn xã hội.
Tiếp tục hoàn.
Thiện các chính sách pháp luật về bảo đảm an sinh xã hội.
Trong đó quan tâm ưu tiên bảo đảm tất cả các gia đình chính sách.
Đều có cuộc sống bằng và khá hơn mức sống trung bình của người dân địa phương.
Điều quan trọng là cần kịp thời tôn vinh, biểu dương sự ủng hộ và đóng góp quý báu này.
Cũng như tôn vinh biểu dương sự hy sinh giúp đỡ bằng sức người.
Sức của mọi tổ chức cá nhân trong và ngoài nước cho cộng đồng.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng danh hiệu.
Anh hùng thời kỳ đổi mới cho Quỹ Bảo trợ Trẻ em Việt Nam và cá nhân bà Trần Cẩm Nhung.
Anh hùng lao động Lê Văn Kiểm vì đã có những thành tích đặc biệt xuất sắc.
Trong lao động sáng tạo từ năm 2009 đến năm 2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.